Còn tại ở Đắk Lắk, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 ở tỉnh diễn biến phức tạp.
Ubnd tỉnh Đắk Nông yêu cầu cán bộ, công chức, viên chức, người lao động không được về Đắk Lắk trong thời gian 14.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin tối nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.